Vận tải hành khách công cộng là một trong các hoạt động vẫn được duy trì tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong 2 tuần giãn cách xã hội.
Tuy nhiên thì các phương tiện này rất dễ trở thành nguồn lây lan virus.
Và từ ngày đầu giãn cách thì thành phố Hồ Chí Minh đã siết chặt công tác phòng chống dịch trên tuyến vận tải này.
Tại bến xe buýt công viên 23 tháng 9, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh, khách sẽ được nhắc nhở rửa tay.
Vào đo thân nhiệt trước khi lên xe, thực hiện biện pháp 5K.
Do đó mọi hành khách khi vào bến cũng như trước khi lên xe phải thực hiện đeo khẩu trang.
Nhân viên bến xe, tài xế và nhân viên bán vé xe buýt sẽ từ chối nhận khách.
Nếu không thực hiện đeo khẩu trang. Để đảm bảo phòng chống dịch Covid thì trong những ngày này, những chiếc xe buýt đã được dán thông báo.
Không ngồi ghế này. Cụ thể chiếc xe buýt này có 24 ghế ngồi thì hiện nay chỉ dành lại 7 ghế ngồi cho hành khách và hai ghế bao gồm lái xe và nhân viên bán vé. Ngoài ra, hành khách khi lên xe sẽ phải khai báo y tế trên giấy thông báo khai báo y tế như thế này.
Hoặc là khách hàng sử dụng smartphone thì có thể sử dụng trên mã QR code để khai báo y tế điện tử.
Hướng dẫn mình dễ làm, với nó đúng ra khai báo trong bệnh viện đó.
Mình cũng có giấy đó giống như trên bệnh viện thôi.
Rồi mình cũng ghi vô đó, điền vô đó, mình có bệnh gì không.
Có ho, có sổ mũi, có nóng, có sốt gì không thì mình ghi, mình điền vô đó.
Nếu mà mình có bệnh đó thì người ta sẽ cho mình đi qua khâu sàng lọc.
Trước diễn biến dịch lây lan phức tạp khó kiểm soát.
Cùng với mức độ nguy hiểm của chủng mới SARS-CoV-2.
Nên hầu hết người dân đều ý thức và thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch.
Nhưng không vì thế mà công tác đảm bảo phòng chống dịch của đơn vị vận tải có lơ là chủ quan.
Đúng rồi, trên xe mình quy định chở 7 thì mình chở 7 thôi.
Mình báo, mình thông báo khách là quý khách thông cảm cho mình, tại đang tình hình dịch như vậy á.
Thì quá thông cảm cho mình tại xe quy định của.
đó là tình hình của thành phố đưa ra rồi mình phải chấp hành thôi
Đối với cán bộ công nhân viên thì doanh nghiệp luôn quán triệt là.
Rồi phải thực hiện cái việc khai báo y tế hàng ngày trước khi thực hiện chuyến xe.
Phải đo thân nhiệt, kiểm tra thân nhiệt trước khi lên xe.
Và phải thực hiện việc đối với quản lý xe phải thực hiện việc sắp ca tài.
Đối một cặp tiếp viên thì họ chỉ đi chung một xe liên tục.
Để tránh cái việc mà xoay vòng nhiều tiếp viên lái xe.
Hiện tại, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng.
Thành phố Hồ Chí Minh đã dừng toàn bộ những tuyến xe buýt.
Đến các tỉnh lân cận cũng như các tuyến hoạt động trên địa bàn.
Quận Gò Vấp và phường Thạnh Lộc, quận 12.
Hiện tại thì chúng tôi cũng đã dời hai cái đầu bến.
Chỗ đường Gò Vấp đi ra chỗ Phổ Quang, chỗ quận Tân Bình.
Rồi ngoài ra chúng tôi cũng ngưng 5 tiếng là có cái địa điểm.
Ở Gò Vấp với phường Thạnh Xuân, quận 12.
Ngoài ra chúng tôi cũng khuyến cáo.
Năm tuyến xe buýt khi đi ngang khu vực Gò Vấp.
Nhưng mà cũng tuyệt đối là không được dừng lại để rước khách trên địa bàn của quận Gò Vấp.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm khuyến cáo người dân chú ý theo dõi việc điều chỉnh hoạt động xe buýt.
Để không bị ảnh hưởng đến lộ trình, đồng thời chủ động khai báo y tế qua các ứng dụng có sẵn.
Của ngành y tế trước khi lên xe. Bên cạnh đó, Sở Giao thông Vận tải tp hcm sẽ thường xuyên.
Kiểm tra xử phạt bất cứ cá nhân đơn vị nào lơ là phòng dịch theo đúng quy định.